So với giá bán điện hiện hành và trong khung giá quy định. Cơ chế mới này được cho là một bước tiến phù hợp với luật điện lực, giúp việc quản lý giá điện lên xuống một cách công khai, minh bạch theo cơ chế thị trường. Quyết định 69 trải qua một thời gian thực hiện thì cũng đã phát huy được những cái tác dụng tích cực nhất định. Tuy nhiên là sau một thời gian triển khai thực hiện thì theo.